Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa chính thức ra sắc lệnh áp đặt quy định hạn chế nhập cư.
Đối với các công dân của 6 quốc gia, trong đó có Nigeria, Sudan và Tanzania.
Nhiều khả năng, quyết định mới nhất của Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ tiếp tục gây ra những tranh cãi.
Như một quyết định tương tự mà ông từng công bố vào năm 2000.
Mỹ sẽ đình chỉ việc cấp thị thực cho phép cư trú vĩnh viễn tại Mỹ đối với công dân của 6 quốc gia.
Các thị thực ngắn hạn cho người du lịch, kinh doanh, học tập hoặc lao động không bị ảnh hưởng.
Riêng đối với công dân Sudan và Tanzania, Washington cũng sẽ ngừng cấp thị thực riêng.
Lệnh cấm mới này sẽ có hiệu lực từ ngày 21 tháng 2.
Giới chức Mỹ cho biết quyết định của Tổng thống là kết quả của một sự đánh giá toàn diện.
Và mang tính hệ thống được Bộ An ninh Nội địa thực hiện, cùng với vai trò cộng tác của các cơ quan liên bang khác.
Năm 2017, Tổng thống Trump từng vấp phải sự phản đối của dư luận Mỹ cũng như cộng đồng quốc tế.
Khi ra xác lệnh cấm nhập cảnh đối với công dân của năm quốc gia chủ yếu theo Hồi giáo.
Tuy vậy, năm 2018, Tòa án tối cao Mỹ sau đó đã chuẩn y sắc lệnh này.
Đồng thời đánh dấu một thắng lợi mang tính biểu tượng cao đối với Tổng thống Trump.